Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, đối tượng Trần Thị Lên trú tại thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam thi hành các quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam để điều tra về hành vi trên.
Phát hiện trên địa bàn xuất hiện nhiều nhóm có dấu hiệu hoạt động liên quan đến tín dụng đen.
Gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Sau thời gian thu thập tài liệu chứng cứ, ngày 31 tháng 1 năm 2024, Công an huyện Duy Xuyên đã tiến hành khám xét.
Bắt giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với Trần Thị Lên về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Qua đấu tranh, đối tượng khai nhận trong thời gian từ tháng 7 năm 2023, thông qua các hoạt động biêu hụi.
Đã tiếp cận với những người có nhu cầu cần tiền đóng biêu, Lên đã cho vay tới lãi suất là 2,160% một năm.
Và thu lợi bất chính trên 150 triệu đồng.
Công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý đối tượng Nguyễn Ngọc Thúy.
Trú tại tỉnh Đồng Nai về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Được bố mẹ tặng cho một thửa đất ở ấp 8 xã Sông Ray và được cấp chứng nhận quyền sử dụng thửa đất này.
Thúy đã chuyển nhượng cho một người dân ngụ tại huyện Cẩm Mỹ để thế chấp ngân hàng vay 350 triệu đồng.
Để bố mẹ không biết thì Thúy đã lên mạng đặt một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất với giá là 5 triệu đồng của một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Sau đó Thúy mang giấy tờ giả đi thế chấp vay 60 triệu của một người dân trên địa bàn.
Thì người cho vay tiền phát hiện là sổ giả nên báo cơ quan công an.
Tại cơ quan công an, Thúy khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã phá chuyên án triệt phá.
Một đường dây mua bán tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, công cụ hỗ trợ trên không gian mạng có quy mô rất lớn.
Năm 2023, qua công tác nghiệp vụ nắm bắt tình hình đấu tranh với các loại tội phạm.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phát hiện một đường dây mua bán vũ khí quân dụng, công cụ hỗ trợ, đồ chơi nguy hiểm.
Cơ quan công an đã bắt quả tăng đối tượng Phan Huỳnh Thiên Đạt, 33 tuổi.
Ở xã Đức Minh, huyện Mộ Đức có hành vi vận chuyển trái phép trên 1.000 viên đạn thể thao.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Đạt, phát hiện thêm 92 khẩu súng gồm các loại quân dụng, súng săn, công cụ hỗ trợ và đồ chơi nguy hiểm.
Và trên 14.600 viên đạn thể thao, công cụ hỗ trợ. Mua thì mình lên Google, lên YouTube mình gõ. Rồi sau đó mình tìm mấy cái địa chỉ để mình nhắn tin cho nó. Dạ. Rồi xong nó gửi hàng thôi. Biết mua súng là nguy hiểm không? Dạ biết anh. Sao mua? Lợi nhuận hả? Dạ không, do thứ nhất là do hồi trước chơi thích.
Đối tượng Phan Huỳnh Thiên Đạt khai nhận sau khi đặt mua các loại vũ khí quân dụng, vũ khí thể thao, công cụ hỗ trợ.
Các linh phụ kiện của các loại vũ khí từ nhiều nơi trong và ngoài nước, các đối tượng này gửi bằng đường biêu kiện về Quảng Ngãi.
Đối tượng cất giấu các loại vũ khí trên tại kho hàng bí mật và liên tục thay đổi địa điểm kho hàng để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.

Vì muốn góp phần thay đổi nghịch lý nông sản ở đồng bằng sông Cửu Long, sản lượng lớn nhưng lợi nhuận thu được rất nhỏ.
Nhiều hộ nông dân, chủ trang trại ở địa phương đã quyết định ngược dòng làm nông nghiệp hữu cơ để nâng tầm giá trị nông sản trái cây quê nhà.
Tôi đã quyết định từ bỏ công việc quản lý cho một tập đoàn đa quốc gia để trở về quê nhà.
Bắt đầu xây dựng những viên gạch đầu tiên cho dự án nông nghiệp hữu cơ.
Khi bắt đầu hành trình nuôi dưỡng đất đai trở lại màu mỡ.
Mình quan niệm là cái nền tảng của nông nghiệp chính là đất trồng, thì vì vậy mình bắt tay vào cải tạo đất.
Cái giai đoạn đầu của tụi mình thật sự là rất là gian nan và rất là lâu.
Khi trở về từ Israel thì mình mới tình cờ gặp được anh Lương Văn Tính, một người con Bến Tre, và anh luôn có cái khao khát.
Muốn quay trở về quê hương của mình để mà đóng góp là giúp đỡ bà con, là tạo ra một cái giá trị bền vững lâu dài hơn.
Mình mới quyết định chọn đây là mảnh đất và mình sẽ đồng hành cùng với anh em ở đây.
Chúng mình có những cái.
Điểm chung đó là chúng mình còn trẻ, có sự sáng tạo, đam mê và yêu thích bên mảng nông nghiệp hữu cơ.
Chúc Tính là đạt được nguyện vọng ước mơ.
Thì ban đầu thì nói về cái câu chuyện mà như em tính đi về đây để mà xây dựng làm một cái nền nông nghiệp sạch như vậy.
Thì không mấy ai là tin tưởng lắm đâu.
Nhưng đến thời điểm này thì khi tôi tham quan mô hình của em Tính thì thấy.
Thực sự thì em Tính đã làm được những cái điều mà nhiều người người ta cứ nghĩ đó điều đó là trong mơ.
Tôi là nông dân thì xưa nay làm theo cái phương pháp truyền thống.
Mình so sánh với phương pháp hữu cơ của cháu á, thấy cháu làm tôi rất là hoan nghênh.
Mà bấy lâu tôi cũng hâm mộ, cho nên là mình làm theo mô hình của cháu thì nó cũng dễ hơn.
Riêng cái mô hình của Tính á.
Tôi cảm nhận.
Rất là hay.
Bởi vì tả là cái sự tự nhiên và phương pháp hữu cơ.
Mang lại cái sản phẩm cho người tiêu dùng là một sản phẩm sạch.
Thân thiện với môi trường.
Rất là đồng tình.
Quay trở về quê hương để tham gia cùng phát triển nông nghiệp của huyện.
Riêng bạn Tính thì tôi thấy là một trong những thanh niên của huyện đi tiêu biểu tiên phong cho cái chuyện này.
Và chúng tôi cũng sẽ có phát động rộng rãi trong cái thanh niên của toàn huyện.
Chúng ta cùng nhau hợp tác để rồi.
Đưa cái hướng sản xuất này nó mở rộng dần ra.
Mới đây, mạng xã hội bất ngờ lan truyền thông tin phim Đào Phở và Piano.
Được trình chiếu rộng rãi ở Lotte và CGV.
Trước đó, Beta Cinemas và Cineta.
Là hai cụm rạp tư nhân xung phong chiếu tác phẩm này.
Với tinh thần là đồng hành cùng tác phẩm nhà nước đặt hàng.
Và tất cả doanh thu từ phim sẽ nộp về ngân sách quốc gia.
Theo ghi nhận của chúng tôi, trên mạng xã hội lan truyền nhau bài viết.
Rạp CGV Lotte chính thức chiếu phim Đào, Phở và Piano.
Đồng giá vé 45.000 đồng trên toàn quốc.
Tuy nhiên, cũng có không ít khán giả hoang mang trước thông tin này.
Trao đổi với báo chí, đại diện CGV cho biết.
Thông tin chiếu phim Đào, Phở và Piano đang lan truyền trên mạng xã hội.
Là không đúng sự thật.
Trên fanpage CGV Cinema Việt Nam hay Lotte Cinema.
Không có bất kỳ thông tin gì liên quan đến việc trình chiếu tác phẩm điện ảnh này.
Đào, Phở và Piano do nghệ sĩ ưu tú Phi Tiến Sơn viết kịch bản và làm đạo diễn.
Được nhà nước đặt hàng và công chiếu.
Đến nay, tác phẩm này liên tục tăng suất và được chiếu ở Beta Cinema và Cinestar.
Nhưng vẫn không đáp ứng kịp nhu cầu khán giả.
Gần đây, Trung tâm chiếu phim quốc gia ngừng bán vé đào, phở và piano.
Qua hệ thống đặt vé online, chỉ bán trực tiếp.
Điều đó dẫn đến tình trạng nhiều người săn lùng vé trên mạng xã hội.
Hiện nay, rất nhiều quý khán giả bị lừa khi mua lại vé phim đào, phở và piano.
Trên các hội nhóm.
Trong báo cáo giữa kỳ quy hoạch các tuyến ga đường sắt khu vực đầu mối Thành phố Hồ Chí Minh.
Liên danh tư vấn lập quy hoạch đã đề xuất Thành phố Hồ Chí Minh sẽ có 8 tuyến đường sắt.
Đi các tỉnh với 7 nhà ga chính.
Cụ thể, liên danh tư vấn lập quy hoạch gồm Công ty Cổ phần Tư vấn Thiết kế Giao thông Vận tải.
Phía Nam và Trung tâm Tư vấn Đầu tư Phát triển Giao thông Vận tải đã đề xuất quy hoạch 8 tuyến đường sắt.
Tuyến Trảng Bom, Sài Gòn Hòa Hưng, Tân Kiên, tuyến Biên Hòa, Vũng Tàu, tuyến Thành phố Hồ Chí Minh, Lộc Ninh.
Tuyến Tp Hcm, Cần Thơ, tuyến tốc độ cao Bắc Nam, đoạn Thủ Thiêm, cảng hàng không Long Thành.
Tuyến Tp Hcm, Tây Ninh và tuyến đường sắt kết nối cảng Hiệp Phước, cảng Long An.
Bên cạnh đó, liên danh tư vấn cũng đồng thời đề xuất quy hoạch thêm 7 nhà ga chính: Sài Gòn Hòa Hưng.
An Bình, Bình Triệu, Tân Kiên, Thủ Thiêm, Trảng Bom và Thành Đức.
Trong đó, nhà ga Sài Gòn Hòa Hưng, ga hành khách trung tâm của thành phố Hồ Chí Minh, đồng thời là ga trung.
Tâm của các loại tàu khách Bắc Nam, tàu khách liên phận, tàu khách địa phương, tàu nội ngoại ô.
Ngoài ra, tàu khách phục vụ trực tiếp cho người dân tp Hcm sẽ được quy hoạch vào sâu trong khu.
Trung tâm để thuận tiện cho việc tiếp cận của người dân. Theo đó, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức tàu khách.
Đường sắt tốc độ cao Bắc Nam liên thông giữa ga Thủ Thiêm và ga Tân Kiên qua khu vực phía nam thành phố.
Đồng thời, tổ chức chạy tàu khách nội ngoại ô, tàu khách liên vùng, tàu địa phương.
Tàu khách liên vận xuyên tâm thành phố qua ga trung tâm Sài Gòn, Hòa Hương.
Kinh tế đêm là tập hợp các hoạt động của nền kinh tế, văn hóa, giải trí diễn ra từ 6 giờ chiều hôm trước.
Đến 6 giờ sáng hôm sau. Và tại thành phố Hồ Chí Minh, du lịch văn hóa lịch sử, du lịch giải trí hoạt động về đêm.
Và ẩm thực là ba sản phẩm mà du khách quan tâm nhất hiện nay.
Và thời gian gần đây thì ngành du lịch thành phố đã xúc tiến nhiều giải pháp để nâng tầm chuỗi giá trị kinh tế đêm.
Trong đó ẩm thực là trụ cột quan trọng và phóng sự này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Vận dụng các thế võ công phu tạo thành tuyệt kỹ kéo mì tươi, biểu diễn tại chỗ cho khách xem.
Là cách làm độc nhất vô nhị để thu hút thêm lượng khách ăn đêm của tiệm mì này.
Ai lại cũng đều thích coi kéo mì này bằng tay hết. Nếu ai mà có thích mà thích coi, thích kéo.
Thì em có thể cho kéo có thể là một hai giác được. Dọc con đường Hà Tôn Quyền có hàng chục tiệm ăn.
San sát nhau. Kể từ khi chính thức trở thành phố ẩm thực, không riêng tiệm mì của anh Sĩ mà mỗi cửa.
Tiệm ở đây đều phải sáng tạo ra những cách thức riêng không đụng hàng để gia tăng lượng khách.
Khách Mỹ lại rồi mình quăng cái khách ở ngoài đó tay á, chụp luôn, lấy cái tô hứng luôn.
Và đôi khi cũng lọt ra ngoài nữa, là không quen. Thành phố Hồ Chí Minh có nhiều món ăn được xếp.
Hạng cao trong danh sách các món ăn đường phố ngon nhất thế giới. Do đó,
Ẩm thực đường phố là một phần không thể thiếu trong chiến lược phát triển kinh tế đêm.
Chính quyền thành phố đã có chủ trương quy hoạch hơn 20 tuyến phố đi bộ kết hợp với ẩm thực. Ngoài
Các tuyến phố đã tạo được thương hiệu như Nguyễn Huệ, Bùi Viện. Tuy nhiên, nhiều nhận định cho rằng.
Thành phố cần xây dựng bản sắc độc đáo cho từng tuyến phố ẩm thực, tạo được nét đặc trưng, ấn tượng.
Khiến du khách đến một lần là không thể quên. Đây là lần đầu tiên tôi đến Việt Nam.
Tôi đã có những trải nghiệm tuyệt vời. Theo dự báo, kinh tế đêm có thể đem lại doanh
Thu dịch vụ cao gấp từ 2 đến 3 lần so với ban ngày. Tuy nhiên, mô hình kinh tế đêm không chỉ
Tập trung vào ẩm thực mà còn là văn hóa giải trí, đảm bảo sự kết nối giữa các hoạt động ban đêm và.
Không gian trải nghiệm cho du khách. Hiện nay chúng ta có rất là nhiều cái sản phẩm du lịch ban đêm.
Nhưng mà chúng ta chưa có một cái chuỗi sâu chuỗi với nhau đối với cái sản phẩm sắc màu ban đêm ở quận 1.
Thì chúng tôi đánh giá đây là một cái chuỗi sản phẩm sẽ rất là thu hút du khách. Hiện thành phố có gần 32
Cơ sở dịch vụ ăn uống, nhà hàng và quán ăn đường phố, những tuyến phố đi bộ kết hợp với ẩm.
Thực nằm trong hệ sinh thái kinh tế đêm đã tạo thêm không gian giải trí, tham quan, vui chơi, mua sắm.
Thúc đẩy chi tiêu và tăng thời gian lưu trú của khách du lịch. Trong mùa Tết năm nay, kinh tế đêm.
Được thắp sáng đã đem lại sức bật mới cho ngành du lịch, tạo động lực tăng trưởng trong phát triển kinh.
Xã hội địa phương.